Không chỉ nhiều hoạt động kỷ niệm bị hoãn mà ngay kể cả cuộc thi Hoa hậu Việt Nam 2020 cũng bị hoãn.
Chưa công bố thời điểm mới do dịch bệnh COVID-19.
Hoa hậu Việt Nam 2020 là cuộc thi lần thứ 16, tính từ cuộc thi tiền thân đầu tiên vào năm 1988 do báo Tiền Phong khởi xướng.
Đây là cuộc thi nhan sắc cấp quốc gia dành cho các thiếu nữ là công dân Việt Nam từ 18 đến 27 tuổi.
Theo lịch ban đầu thì cuộc thi sẽ diễn ra từ tháng 5 đến tháng 8 với các vòng sơ khảo, trung khảo và chung kết toàn quốc.
Họp báo dự kiến diễn ra vào tháng 3 này.
Nhưng với diễn biến của dịch bệnh thì ban tổ chức đã quyết định hoãn tổ chức cuộc thi và chưa công bố thời điểm mới.